Thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai về việc theo dõi diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập để kịp thời cảnh báo, sáng ngày 18 tháng 8, Công ty Cổ phần Thủy điện Thác Bà đã tiến hành lệnh xả lũ để bảo đảm an toàn đập.
Công ty cổ phần Thủy điện Thác Bà đã bắt đầu xả lũ qua đập tràn với lưu lượng 480 m khối trên giây và duy trì tối đa 3 tổ máy với lưu lượng 400 m khối trên giây, tổng lượng nước xả hạ lưu là gần 900 m khối trên giây. Để bảo đảm an toàn trong quy trình xả lũ, ngay.

công ty cổ phần thủy điện thác bà đã bắt đầu xả lũ qua đập tràn với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây
công ty cổ phần thủy điện thác bà đã bắt đầu xả lũ qua đập tràn với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m khối trên dây và duy trì tối đa ba tổ máy với lưu lượng bốn trăm linh m kh
Công ty cổ phần Thủy điện Thác Bà đã tiến hành xả hai cửa mặt với lưu lượng đạt gần 900 mét khối trên giây.
Đồng thời phát liên tục tối đa các tổ máy phát điện để đưa mực nước hồ về cao trình 57 mét.